Tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Wilbur Ross và đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng hoan nghênh sự hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Cơ quan đại diện Thương mại Hoa Kỳ.
Thời gian qua trong việc xây dựng kế hoạch hành động nhằm hướng đến cán cân thương mại hoài hòa và bền vững giữa hai nước.
Đồng thời nhấn mạnh tầm chiến lược của lĩnh vực hợp tác năng lượng trong quan hệ song phương.
Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đại diện cấp cao chính phủ Việt Nam đã dành thời gian tiếp.
Ông cho biết các tập đoàn Hoa Kỳ rất mong được đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Họ mong chính phủ Việt Nam cải thiện hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh, đơn giản hóa các thủ tục để tạo thuận lợi trong kinh doanh hơn nữa.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ có kế hoạch tổ chức một phái đoàn doanh nghiệp đến Việt Nam để tìm cơ hội thúc đẩy về năng lượng vào tháng 3 năm 2000.
Ông mong muốn hai bên thúc đẩy hơn nữa trao đổi thương mại.
Ông nêu rõ chính sách visa của Hoa Kỳ hướng tới cả hai bên.
Ông mong Việt Nam tạo điều kiện đơn giản hóa cấp visa vào Việt Nam cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Sau cuộc tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross cùng các quan chức hai nước đã chứng kiến lễ ký kết các hợp đồng thương mại quan trọng.